theo tinh thần bộ tinh tỉnh mạnh huyện còn diện xã bám cơ sở
Có thể nói rằng là giúp cho công an tỉnh trong cái thực hiện đảm bảo an ninh quốc gia cũng như giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn. Thì hiện nay là Đảng ủy, ban giám đốc cũng đang từng bước để tham mưu kịp thời nâng cao trình độ cho cán bộ chiến sĩ để đáp ứng theo cái nhiệm vụ trong cái tình hình mới. Có thể nói, qua 5 năm triển khai đề án bố trí công an chính quy về xã theo tinh thần bộ tinh tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Bình.
Cơ bản ổn định và tiếp tục được củng cố.
Nhiều vụ việc đã được giải quyết ngay tại địa bàn cơ sở.
Việc thường xuyên gặp gỡ, tiếp xúc với nhân dân.
Nhanh chóng đáp ứng các nhu cầu chính đáng của người dân.
Kịp thời giải quyết các vụ việc ngay tại cơ sở từ sớm.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Lực lượng công an xã đã được nhân dân ngày càng tin tưởng, quý mến.